Thưa quý vị, vừa qua, một phụ huynh tại Hà Nội đã phản ánh việc con mình sau khi tham gia khóa tu mùa hè tại chùa Cự Đà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, Hà Nội, bị bạn đánh tới mức phải vào viện kiểm tra sức khỏe.
Sự việc đã ít nhiều gây ra tâm lý hoang mang, lo ngại tới các bậc phụ huynh khi lựa chọn hoạt động ngoại khóa cho con trong dịp hè này.
Trong khi đó thì hiện nay rất nhiều hoạt động ngoại khóa được tổ chức mà chưa có sự giám sát của các cơ quan quản lý.
Bàn về vấn đề này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Mạnh Hà, Trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Vâng ạ, trước xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Anh Hà đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay và xin được mời ông cũng như là quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn về vụ việc.
Mới đây, dư luận xôn xao khi một phụ huynh đăng tải lên mạng xã hội bài viết có nội dung con trai họ đã có trải nghiệm kinh hoàng tại khóa tu mùa hè ở chùa Cự Đà.
Theo đó, sau 5 ngày theo khóa tu, phụ huynh này phát hiện tay con bị sưng to do bị bạn dùng ghế gỗ đập mạnh vào đầu và tay.
Trong khi đó, chùa Cự Đà tổ chức khóa tu cho gần 600 người với điều kiện tắm rửa sinh hoạt còn thiếu thốn.
Hiện nay, tại nhiều tỉnh, thành phố, các khóa tu mùa hè cũng đang thu hút rất nhiều.
Học sinh tham gia. Bên cạnh đó.
Các trại hè khóa học kỹ năng.
Của các tổ chức hội nhóm cũng.
Nở rộ theo nhu cầu của các gia đình.
Có con em trong độ tuổi thiếu niên.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Anh Hà.
Trước sự việc xảy ra.
Tại khóa tu mùa hè ở chùa Cự Đà.
Thì ông nhìn nhận như thế nào khi mà hiện nay?
Có rất nhiều chùa tổ chức khóa tu.
Với số lượng hàng trăm các cháu học sinh tham gia. Dạ vâng.
Chúng ta cũng nhìn lại.
Một cái thực tế đó là.
Những cái năm gần đây.
Thì những cái chương trình hoạt động về giáo dục kỹ năng sống.
Hay là những cái khóa học mùa hè.
Nở rộ rất là nhiều.
Và trong đó thì có những khóa tu mùa hè.
Tôi nghĩ rằng đây.
Những khóa tu mùa hè nó cũng mở ra.
Nó cũng đáp ứng một cái nhu cầu nào đó của.
Phụ huynh khi mà mong muốn.
Một cái mùa hè mà con cái có cái nơi.
Để mà có thể không chỉ là.
Cái câu chuyện về mặt tâm linh hay tôn giáo đâu.
Mà là cái nơi để các con được học.
Được chơi cũng như là được tham gia các hoạt động.
Có ý nghĩa. Thế nhưng mà chính vì.
Cái sự nổ ra quá nhanh.
Và cái lợi nhuận có thể thu về được rất là lớn.
Cho những cái người tổ chức.
Nó khiến cho một số những khóa tu.
Đã bị một số những cái người.
Có thể những cái người mà.
Có thể ban đầu là xuất phát từ cái mong muốn.
Nhưng mà với cái lợi nhuận thì họ sẵn sàng.
Làm bất cứ mọi giá gì để mà.
Thu hút được cái học sinh.
Và qua đó thì nó cũng dẫn đến.
cái câu chuyện mà đau lòng như chúng ta vừa gặp
Ở cái chùa Cự Khối thì tôi nghĩ rằng.
Đây là một cái sự cảnh báo.
Để chúng ta phụ huynh cũng như là.
Các cơ quan quản lý người ta phải để ý tới.
Hiện tượng như thế này. Vâng, không chỉ có khóa tu.
Mà hiện nay thì còn có rất nhiều các cái hoạt động.
Ngoại khóa tự phát khác được mở ra.
Trong mùa hè. Thế nhưng ai quản lý?
Hay là những cái người quản lý đó phải đáp ứng được.
Những yêu cầu gì, rồi là tổ chức cá nhân.
Nào thì được phép đứng ra.
Tổ chức các hoạt động này thì những câu hỏi đó.
Hoàn toàn là còn bỏ ngỏ, chưa có câu trả lời.
Vậy thì ông có quan điểm như thế nào về thực trạng này ạ?
Dạ vâng, chúng ta thấy rằng là chúng ta.
Cũng có rất là nhiều các quy định khác nhau.
Liên quan đến các đơn vị tổ chức.
Hoạt động giáo dục về kỹ năng sống hay giá trị sống.
Ví dụ như là muốn được cấp phép.
Để tổ chức các khóa.
Giáo dục về kỹ năng hay là.
Kỹ năng sống hay là giá trị sống thì phải.
Có cái sự chấp thuận của.
Sở Giáo dục Đào tạo hay là phòng giáo dục.
Ở tại cái địa phương đó. Thì tuy nhiên ấy, thì.
Chúng ta thấy có một cái đặc thù của những khóa tu.
Đây là một cái hình thức rất là.
Mới luôn. Bởi vì ở đây chúng ta thấy.
Một cái trong khóa tu ấy.
Thì thường các chùa sẽ không có đặt ra.
Mức phí là bao nhiêu đâu mà thường.
Đó là tùy tâm, mà tùy tâm thì có nghĩa.
Rằng là tôi phát tâm tôi tham gia một khóa tu.
Đó thì nó không liên quan gì đến câu chuyện giáo dục.
Hay liên quan đến một cái câu chuyện là.
Nó phải có một đơn vị nào cấp phép.
Mà đây chỉ là một cái hình thức hoạt động.
Của một cơ sở tôn giáo được nằm.
Trong khuôn khổ pháp luật và vì thế các cơ quan.
Quản lý có muốn tham gia hay muốn vào cuộc.
Cũng khó. Chính đây chính là cái kẽ hở.
Để cho rất là nhiều người lợi dụng.
Cái uy tín của nhà chùa để đứng ra.
Để mà thu hút những cái học.
Những cái học viên hay là những cái.
Các em học sinh thì nó dẫn.
Đến cái công tác quản lý chúng ta còn gặp.
Cực kỳ nhiều khó khăn và tôi nghĩ rằng đây là một trong.
Hình thức rất là mới mà những cái người làm quản lý.
Phải để ý và cũng phải có một cái.
Có những cái hình thức tất nhiên là.
chúng ta đi sau một chút thôi nhưng mà phải có hình thức để làm sao
Chấn chỉnh các khóa tu như vậy nó không.
Nó không biến tướng, nó không trở thành.
Một cái hoạt động mang tính kinh doanh hay lợi nhuận.
Vâng, vậy thì để tránh những cái vấn đề đáng tiếc.
Có thể xảy ra thì có lẽ là cần thiết chúng ta phải.
Xây dựng và ban hành bộ tiêu chí.
Tiêu chuẩn quy định cụ thể, chặt chẽ.
Đối với các cơ sở tổ chức các hoạt động.
Ngoại khóa phải không ạ? Chính xác là như vậy đấy.
Một cái điều mà như bản thân.
Chúng tôi tham gia cái công tác.
Đang xây dựng những cái văn bản tư vấn.
Văn bản về pháp lý liên quan.
Tổ chức các hoạt động đào tạo hay giáo dục.
Liên quan đến giáo dục kỹ năng sống.
Giá trị sống ấy thì chúng tôi gặp phải một cái vấn đề như thế này.
Tức là hiện nay thì.
Để mà quản lý về mặt con người.
Để quản lý về nhân sự của.
Một cái đơn vị, một cái trung tâm thì nó liên quan đến.
Sở Kế hoạch Đầu tư, ta liên quan đến cái công ty đó họ đứng ra như thế nào.
Còn liên quan đến cái nội dung.
Thì có thể là do cái đơn vị.
Quản lý về nội dung như là sở giáo dục hay là phòng giáo dục.
Người ta đồng ý cho phép làm hay không.
Tuy nhiên thì cái đơn vị.
Nào mà thực sự.
Có uy tín thực sự mà thực hiện.
Theo đúng những yêu cầu về mặt.
Chức năng nhiệm vụ đã được giao.
Thì không có một cái đơn vị nào người ta giám sát cả.
Tức là những cái đơn vị kia cấp phép xong là thôi.
Chính vì thế cái sự hậu kiểm là không có.
Và cái đây chính là cái điều.
Mà dẫn đến là rất là nhiều cái khóa.
Không chỉ khóa tu đâu mà ngay cả những khóa học.
Về kỹ năng sống hay là những cái hoạt động.
Về học kỳ quân đội cũng rất nhiều vấn đề.
Bởi vì nó không.
Không ai có thể giám sát hay kiểm tra.
Và không có cái hoạt động hậu kiểm.
Và như thế học sinh.
Thì tham gia các hoạt động.
Nhiều khi các em về nó không đạt được những mục tiêu.
Mà cha mẹ hay là bản thân các em.
Được kỳ vọng rồi lại.
Tiền mất tật mang rồi lại ảnh hưởng đến sức khỏe và tinh thần.
Nhìn ở khía cạnh tích cực thì rõ ràng là những cái.
Khóa học kỹ năng trại hè.
Hoặc các hoạt động ngoại khóa trong dịp hè.
Thì rất là cần thiết và có tác động rất là thiết thực.
Đến việc giáo dục trẻ em.
Tuy nhiên hiện nay rõ ràng chúng ta thấy là có một cái sự ồ ạt.
Ồ ạt mở ra và không có sự kiểm soát ở đây.
Vậy thì trước khi lựa chọn cho con em mình.
cái hình thức trải nghiệm trong mùa hè
Thì các bậc phụ huynh cần phải lưu ý những điều gì ạ?
Như tôi cũng vừa mới chia sẻ với quý vị.
Tức là cái việc hiện nay chúng ta chưa có.
Một cái đơn vị để giám sát.
Hay kiểm tra để đánh giá về cái hiệu quả.
Chất lượng của các hoạt động giáo dục này.
Nói gì nói thôi, một cái hoạt động về khóa tu mùa hè.
Hay học kỳ quân đội hay là.
Cái hoạt động về kỹ năng sống.
Nó là một hoạt động giáo dục mà hướng đến giáo dục về nhân cách.
Giáo dục về giá trị.
Về kỹ năng cho con người.
Và vì thế nó cần phải có cái sự giám sát về mặt chất lượng.
Chính vì hiện nay.
Chúng ta đang còn chưa có được.
Một cái hành lang pháp lý để giám sát.
Chất lượng của các hoạt động của trung tâm này.
Thì đây là một điều rất khó cho các bậc cha mẹ.
Khi mà lựa chọn.
Nhưng mà ở đây chúng ta cũng phải thấy.
Một cái điều đó là vai trò của cha mẹ.
Trong việc lựa chọn các khóa học cho con.
Thì cần phải chú ý mấy cái điểm như sau.
Một là chúng ta cái mục tiêu cho con đi.
Nó là cái gì? Rất là nhiều bậc cha mẹ.
Thấy rằng là cái mùa hè là cái mùa mà con được rảnh rỗi.
Bố mẹ thì bận rộn.
Thôi cho con đi bất kỳ cái khóa nào cũng được.
Miễn là làm sao mày ra khỏi nhà.
Ngày, một tuần, thậm chí nửa tháng càng tốt.
Để bố mẹ vẫn phải đi làm.
Không được nghỉ.
Đấy là một cái suy nghĩ không nên.
Bởi vì nếu chúng ta làm như vậy là chúng ta đẩy con mình đến một cái nơi.
Rất là nguy hiểm chúng ta không biết.
Cái thứ hai là cha mẹ cũng cần phải chú ý tới.
Rằng cái đơn vị tổ chức đó nó có phải đơn vị được cấp phép hay không.
Nó có thuộc về một cái cơ sở giáo dục nào hay không.
Và cái uy tín của nó.
Chúng ta bây giờ.
Một cái thế giới công nghệ thông tin rồi.
Chúng ta hoàn toàn có thể search xem là.
Những cái trung tâm đó, những cái đơn vị đó.
Có lỗi gì không, mà chúng ta người dân gian hay nói có phốt gì không ạ.
Để xem là trong vòng.
Năm 5 năm trở lại đây.
Họ có vướng phải vấn đề gì với luật hay không.
Thì đó là một cái tiêu chí để chúng ta xem.
Nhưng cái thứ ba quan trọng nhất đó là.
Cái nội dung của cái khóa học đó là cái gì?
Nó hướng đến cái điều gì?
Và các hoạt động nó có vừa sức với con mình hay không.
Rất nhiều bậc cha mẹ.
Đưa con đi những cái khóa học rất là khắc nghiệt.
Ví dụ như là cho con phải.
Thức khuya hoặc là dậy rất sớm.
4 giờ sáng mà dậy sớm.
Rồi đi bộ khoảng 5-10 cây số.
Và đứa trẻ chỉ tiểu học thôi làm sao đủ sức để mà.
Mà tham gia khóa học đó.
Mà giữ được sức khỏe.
Ở đây cha mẹ cũng phải xem là.
Giữa nội dung khóa học, các hoạt động của khóa học.
Và cái sức khỏe của con có đáp ứng được yêu cầu đó hay không.
Thì nên cho đi.
Còn nếu mà không đáp ứng được thì chúng ta cũng không nên.
Và cuối cùng thì chúng ta thấy rằng là.
Cũng không nên chạy theo phong trào.
Cái sự chạy theo phong trào và cứ nghĩ rằng là.
Đưa con đi đến đó là con mình nó tốt.
Không phải đâu. Con chỉ tốt khi mà.
Có một cái sự trải nghiệm diễn ra.
Một cách thường xuyên liên tục ngay cả trong gia đình.
Cho nên là cha mẹ, gia đình.
Chính là cái nơi mà bồi dưỡng giáo dục.
Kỹ năng sống, cái lòng nhân từ, sự biết ơn.
Tốt nhất hơn là những khóa học mà chúng ta mất tiền.
Mà rồi con em mình chưa chắc.
Đã nhận được những cái giá trị.
Như là cái số tiền mình bỏ ra.
Vâng, ngoài ra thì còn có.
Có một cái thực tế đó là trẻ em ở thành phố.
Thì đang rất là thiếu sân chơi trong dịp hè.
Bên cạnh đó thì như Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Phạm Mạnh Hà cũng vừa chia sẻ.
Đó là các bậc phụ huynh có lẽ là quá là bận rộn.
Và có nhiều gia đình.
Thậm chí là còn cho con tham gia một lúc.
Hai ba khóa liền trong kỳ nghỉ hè.
Rõ ràng là họ cũng có cái có thể là vì là quá bận này.
Rồi là cũng có cái phần tin tưởng.
Vào các cái mô hình tổ chức này.
Mà quên mất rằng là cái việc dành thời gian.
Chăm sóc con cái và những cái trải nghiệm vui chơi.
cùng với cả người thân trong gia đình là một cái điều
Mà hết sức là quan trọng. Vậy thì là một chuyên gia.
Về lĩnh vực giáo dục, ông có chia sẻ gì về điều này ạ?
Tôi hoàn toàn đồng ý với cái quan điểm như vậy.
Chúng ta đừng nghĩ rằng là cho con đi học.
Nhiều càng nhiều càng tốt nhé, bởi vì sức.
Cái khoa học đã chứng minh rồi.
Đối với những cái trẻ em.
Trong lứa tuổi vị thành niên.
Thì bên cạnh việc học tập, tức là sử dụng cái lao động.
Trí óc thì các em phải có cái thời gian.
Để nghỉ ngơi. Vì thế người ta mới nghĩ ra.
Cái chuyện là nghỉ hè không phải tự nhiên vì hè nó nóng.
Nghỉ đâu, không phải đâu, mà đó chính là cái thời gian.
Các em được hòa mình với.
Thiên nhiên, hòa mình vào các hoạt động.
Thường ngày cũng như là tham gia các hoạt động.
Giải trí để cân bằng lại cái sức khỏe.
Cũng như là về mặt tinh thần chứ không phải là.
Cái thời gian để học. Trên rất nhiều cha mẹ.
Sai lầm là gì? Cứ hè đến là bắt con đi học.
Học đủ các thứ trên đời, nào học kỹ năng.
Nào học giá trị, nào học những cái.
Khóa học liên quan đến.
Nghệ thuật chẳng hạn như vậy, làm cho.
Đứa trẻ nó quá tải và điều này không tốt.
Một chút nào cả. Cho nên là bên cạnh.
Cái việc mà cho con tham gia.
Những cái khóa học mà chúng ta nên cân đối.
Một chút là để làm sao cho nó vừa sức.
Đồng thời các con phải được chơi, thực sự được chơi.
Được hạnh phúc. Cái quan trọng nhất là con mình.
Hạnh phúc. Chứ còn nếu chúng ta ép.
Con học nhiều quá, đưa con đi nhiều quá.
Mà con không hạnh phúc thì không phải là cái điều.
mà tốt. Nhưng có một cái điều mà tôi cũng.
Cũng chia sẻ thêm như này này. Một.
Trong những cái điều mà cha mẹ nhiều khi nghĩ.
Đặt nó cái kỳ vọng.
Quá lớn vào các khóa học kiểu này. Tức là.
Con mình đang có vấn đề, ví dụ như nó đang.
Hung hãn quá, nó đang khó bảo.
Quá hoặc nó quá nhút nhát.
Hoặc là quá yếu đuối thì cho nó đi học.
Khóa tu hay cho đi học học kỳ quân đội và nghĩ.
Rằng như thế là nó tốt hơn, không phải đâu.
Vai trò cha mẹ là quan trọng. Chính vì.
Cái việc mà những đứa trẻ thường gặp vấn đề.
Khó khăn trong tâm lý hành vi.
Và xã hội thì thường hay được đưa đi học.
Các khoa học kỹ năng và những cái đơn vị.
Mà tổ chức không tốt thì nó lại.
Tạo ra những cái môi trường bất lợi.
Cho những đứa trẻ này, ví dụ như là bạo lực, như là.
Đánh nhau hay là nó trở nên sợ hãi.
Hoặc là hoảng hốt hay là bị lo âu.
Thì đó là cái điều mà cha mẹ hết sức chú ý.
Khi mà quyết định cho con tham gia.
Một cái khóa học hoặc là một cái chương trình học.
Nào ở bên ngoài mà.
Hãy nghĩ rằng chính bản thân gia đình của.
Mình, vai trò của mình trong.
Việc tổ chức các hoạt động giáo dục.
Vui chơi, phát triển cho con.
Mới là điều quan trọng. Vâng, một lần nữa.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Mạnh Hà.
đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi
Ngày hôm nay và đã có những chia sẻ hết sức là.
Thiết thực và ý nghĩa.